Xin kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 16 giờ.
Kỷ niệm 55 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và 65 năm Bác Hồ về thăm Ninh Bình.
Tỉnh ủy Ninh Bình đã tổ chức hội nghị học tập chuyên đề về tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh năm 2019.
Buổi học tập chuyên đề đã giúp mỗi cán bộ đảng viên Ninh Bình nâng cao nhận thức.
Có tư duy phương pháp tốt hơn trong công việc và cuộc sống.
Đây cũng là nội dung cụ thể, cốt lõi để các cấp, các ngành tỉnh Ninh Bình.
Tiếp tục triển khai thực hiện tốt hơn chủ đề công tác năm của Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Đã xác định và kết luận số 01 của Bộ Chính trị về tiếp tục thực hiện chỉ thị 05 trong thời gian tới.
Ngày 24 tháng 4, báo Lạng Sơn đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày báo xuất bản số đầu tiên.
Mùng 1 tháng 5 năm 1964, mùng 1 tháng 5 năm 2024.
Từ 5 cán bộ phóng viên ban đầu, đến nay báo Lạng Sơn có trên 50 cán bộ.
Hiện báo in xuất bản khoảng 1,9 triệu tờ một năm.
Báo Lạng Sơn điện tử hiện có 3 phiên bản: tiếng Việt, tiếng Anh và tiếng Trung Quốc.
Và mở rộng kênh tiếp cận công chúng trên các nền tảng mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Báo Lạng Sơn đã vinh dự được tặng nhiều phần thưởng cao quý như huân chương lao động hạng nhì, hạng ba.
Tại chương trình cũng đã diễn ra lễ khai trương giao diện mới của báo Lạng Sơn điện tử.
Sáng ngày 24 tháng 4, tỉnh Hải Dương đã tổ chức lễ phát động tháng công nhân.
Và tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2019.
Với chủ đề tăng cường bảo đảm an toàn vệ sinh lao động tại nơi làm việc và trong chuỗi cung ứng.
Và tháng công nhân năm 2024, đoàn kết công nhân triển khai nghị quyết.
Chương trình gắn với kỷ niệm 95 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Sẽ có nhiều hoạt động ý nghĩa dành cho người lao động, doanh nghiệp.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao 226 phần quà cho người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Thưa quý vị, sau những năm tháng cống hiến tuổi xuân, sức trẻ vì độc lập.
Của dân tộc, các thế hệ cựu chiến binh tỉnh Lào Cai lại trở về quê hương.
Tiếp tục phát huy phẩm chất bản lĩnh bộ đội Cụ Hồ, vững vàng trên trận tuyến mới.
Trận tuyến chống lại đói nghèo, xây dựng quê hương ngày càng giàu mạnh.
Rời quân ngũ trở về làm công nhân, cựu chiến binh Phạm Minh Cộng luôn hăng say lao động.
Tận dụng những kiến thức đã học để phát triển làm giàu.
Từ xưởng cơ khí nhỏ ban đầu, đến nay cựu chiến binh này đã gây dựng được cửa hàng có uy tín.
Tạo việc làm cho hàng chục lao động địa phương. Dần dần càng buôn thì nó càng phát triển, rồi mình sẽ học hỏi, đi nhiều thì sẽ biết nhiều, học hỏi được. Tôi nghĩ là mình.
Ở tuổi 70, cựu chiến binh Phạm Đăng Lịch sở hữu hơn 10 hectare rừng sản xuất.
Phủ xanh những vạt đồi chọc quanh nhà.
Trang trại tổng hợp của gia đình ông cũng cho thu nhập ổn định.
Bản thân ông là người tiên phong trong việc phát triển kinh tế ở địa phương.
Để người dân noi theo.
Bản thân tôi thì cũng.
Cố gắng tăng gia lao động sản xuất.
Đi đầu trong các lĩnh vực.
Trồng cấy, tận dụng đất đai.
Tạo điều kiện công việc để cho một số những bà con lân cận.
Họ đang coi như là thiếu việc làm.
Có thu nhập ổn định.
Với 24 hội viên đang tham gia sinh hoạt.
Lào Cai hiện có 56 doanh nghiệp, 24 hợp tác xã.
Tám trang trại do cựu chiến binh làm chủ.
Con số này cho thấy những nỗ lực, cố gắng của các cựu chiến binh.
Trên mặt trận mới.
Tiếp tục giữ vững.
Và phát huy tốt.
Phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Trong mọi lúc, mọi nơi.
Trong mọi công việc.
Không ngại khó khăn gian khổ.
Nói đi đôi với làm.
Và giúp đỡ địa phương.
Xây dựng và thực hiện các chương trình.
Mục tiêu quốc gia về nông thôn mới.
Phát huy phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Cựu chiến binh Lào Cai còn tích cực tham gia.
Các công tác tại địa phương.
Trên mặt trận mới, những người lính.
Xưa không chỉ phấn đấu làm giàu cho gia đình, bản thân.
Mà còn nhiệt tình trong việc tìm sinh kế.
Sẻ chia, đồng hành cùng người dân.
Vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.
Thông tin thời tiết sẽ kết thúc bản tin hôm nay.